Với tổng diện tích rừng hơn 20.000 hectare, những năm trước đây, tình trạng khai thác lâm sản trái phép ở huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An diễn ra khá phức tạp.
Trước thực trạng đó, công tác phối hợp tuần tra, quản lý rừng giữa các lực lượng chức năng đã được triển khai quyết liệt, chặt chẽ.
Nhờ vậy, công tác quản lý bảo vệ rừng ở xã Tam Hợp đã có những chuyển biến tích cực.
Đây là một trong 10 cây sa mu cổ thụ có tuổi thọ hơn 700 năm tuổi.
Đứng chân trên địa bàn huyện Tương Dương đã được Hội Bảo vệ Thiên nhiên và Môi trường Việt Nam vinh danh cây di sản.
Hầu hết số cây này đều nằm ở độ cao trên 1.200 đến 1.300 mét so với mực nước biển.
Nên việc tuần tra bảo vệ của các lực lượng chức năng trên địa bàn cũng gặp không ít khó khăn.
Trong địa bàn thì trong thời gian qua thực hiện cái chỉ thị 13 của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Thì sự phối hợp giữa các ban ngành trên địa bàn để trong công tác quản lý bảo vệ rừng.
Đã đảm bảo, trong đó thì cái lực lượng biên phòng nó cũng đảm bảo cho anh em cái khu vực biên giới.
Ra vào được một cách dễ dàng để trong cái quá trình quản lý bảo vệ rừng thì được tốt hơn.
Tam Hợp là một trong những địa bàn có diện tích rừng tự nhiên lớn của Tương Dương.
Từng đã xảy ra một số vụ phá rừng nghiêm trọng.
Trước tình hình đó, các cấp, các ngành và lực lượng chức năng tập trung đẩy mạnh công tác phối hợp.
Trong quản lý bảo vệ rừng.
Những năm qua, ngoài trách nhiệm giữ rừng của kiểm lâm.
Thì lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh cũng góp sức không nhỏ trong việc bảo vệ rừng nơi biên giới. Đồn biên phòng Tam Hợp cũng chủ động phối hợp với các cơ quan ban ngành trên địa bàn, đặc biệt như là kiểm lâm phòng hộ, rồi là kiểm lâm địa bàn xã Tam Hợp thường xuyên xây dựng kế hoạch là tuần tra bảo vệ.
Có hiệu quả. Chúng tôi xác định được tầm quan trọng của rừng.
Nên rất tích cực tham gia cùng các lực lượng tuần tra bảo vệ rừng.
Bên cạnh đó, nhờ công tác tuyên truyền, vận động của bộ đội biên phòng.
Tình trạng vào rừng chặt phá của đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn cũng đã giảm hẳn.
Công tác quản lý bảo vệ rừng được đảm bảo.
Nhận thức về bảo vệ rừng của một bộ phận người dân sống gần rừng còn thấp.
Hiện tượng người dân vào rừng chặt cây, lấy gỗ, củi vẫn còn.
Một số đối tượng vi phạm có tính chất chuyên nghiệp, có tổ chức và phương thức.
Thủ đoạn hoạt động rất tinh vi, gây nhiều khó khăn cho công tác kiểm tra.
Phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn và xử lý vi phạm.
Để bảo vệ rừng tự nhiên khu vực biên giới.
Thời gian tới, chính quyền xã Tam Hợp tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Ban Quản lý rừng phòng hộ.
Kiểm lâm và đồn biên phòng tập trung đẩy mạnh các biện pháp.
Phòng ngừa, ngăn chặn, đấu tranh với các hành vi vi phạm pháp luật.
Về bảo vệ rừng nhằm ngăn chặn tình trạng khai thác, mua bán, vận chuyển trái phép gỗ rừng tự nhiên.